Nhằm ôn lại một trong những trang sử hào hùng của dân tộc, góp phần giáo dục truyền thống văn hóa lịch sử cho thế hệ trẻ.
Hôm nay, Bộ Thông tin và Truyền thông đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh tổ chức phát hành đặc biệt bộ tem Chiến thắng Bạch Đằng năm 1288 tại thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Bộ tem gồm một mẫu tem tái hiện lại quang cảnh trận chiến trên sông Bạch Đằng lịch sử.
Đặc biệt, bộ tem cũng khắc họa rõ nét hình tượng người lãnh đạo chỉ huy trận đánh cùng quân dân đánh đuổi quân Nguyên Mông.
Minh họa thêm cho trận đại chiến là sơ đồ trận đánh Bạch Đằng.
Bộ tem biêu chính Chiến thắng Bạch Đằng 1288 được phát hành sẽ góp phần giới thiệu.
Quảng bá những giá trị của khu di tích lịch sử Bạch Đằng tới đông đảo nhân dân trong nước, bạn bè quốc tế.
Góp phần nâng cao nhận thức, trách nhiệm của nhân dân trong việc bảo tồn, gìn giữ và phát huy các giá trị văn hóa và lịch sử.